Thưa quý vị, bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày hôm nay cho biết.
Ca mắc mới giảm còn 20.076 ca. Trong ngày thì Nghệ An bổ sung 53.858 ca COVID-19.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 1.425 ca covid 19, giảm hơn 250 ca so với ngày hôm qua.
Trong hướng dẫn mới nhất về điều chỉnh định nghĩa ca bệnh COVID-19 và biện pháp y tế.
Đối với ca bệnh covid mười chín và người tiếp xúc gần F1 của Bộ Y tế, F1 không còn phải cách ly.